Thưa quý vị, liên quan đến vụ chìm xuồng tại hồ Đa Tơn, xã Thanh Sơn, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Vào chiều tối ngày 9 tháng 5, lực lượng chức năng đã tìm thấy hai nạn nhân cuối cùng.
Trước đó vào chiều ngày 9 tháng 5, sau khi ăn nhậu tại một nhà người quen ở xã Thanh Sơn, huyện Tân Phú.
Nhóm 5 người trú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng cùng chủ nhà đi thuyền đến đảo gần đó chơi.
Thì không may bị chìm khiến 6 người rơi xuống hồ. Ngay sau đó 4 người đã được tìm thấy và cứu vớt lên bờ.
Tuy nhiên, một người trong số đó đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Và đến khuya cùng ngày thì thi thể hai nạn nhân đã được tìm thấy.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo.
Inisa Ian và chú tại xã Yayong và Phạm Văn Hậu Ayon chú tại thị trấn Phước An, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Cùng về tội giết người.
Theo có trạng vào khoảng 7 giờ ngày 14 tháng 7 năm 2021.
Inisa điều khiển xe máy mang theo một cái cuốc và một con dao đi đến nhà Hậu để giúp Hậu làm ruộng.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, sau khi làm ruộng xong thì Inisa chở Hậu đi uống rượu.
Khi đi đến ngã ba buôn Ia Yonga, xã Ia Yong thì Inisa nhìn thấy Ijon say rượu nằm bên lề đường.
Nên cả hai dừng xe lại để xem.
Tại đây giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Sẵn đang cầm cây cuốc và dao trên tay, Inisa và Hậu đã chém liên tiếp nhiều nhát vào người Idon.
Sau đó Ijon.
Đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 14%.
Tại phiên tòa, bị hại có đơn xin giảm nhẹ hình phạt và thời điểm gây án của cả hai bị cáo.
Chưa đủ 18 tuổi nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt Inisa 6 năm 6 tháng tù giam.
Phan Văn Hậu 3 năm tù giam cùng với tội giết người.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới hình thức mua bán đất ảo.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng tống đạt quyết định.
Khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng Trương Duy Vũ, 45 tuổi, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Theo điều tra vào năm 2019, để có tiền trả nợ và trả lãi ngân hàng, Vũ đưa ra thông tin gian dối giả.
Cần bán một lô đất để chiếm đoạt 1 tỷ đồng của một bị hại.
Sau khi nhận tiền, Trương Duy Vũ đã cắt đứt mọi liên lạc với bị hại.
Qua xác minh, công an đã xác định lô đất Vũ bán cho bị hại đã bị thế chấp ngân hàng.
Và bán cho nhiều người khác.
Sau thời gian lẩn trốn, công an đã mời Vũ lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Vũ thừa nhận hành vi của mình và cho biết không còn tài sản gì để khắc phục hậu quả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Đà Nẵng đang tiếp tục làm việc với các bị hại.
Củng cố hồ sơ để xử lý Trương Duy Vũ theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng bắt khẩn cấp đối tượng Huỳnh Thị Bé Hạnh.
Đỗ Thanh Vũ và Lê Tuấn Luân cùng với tội đánh bạc bằng hình thức ghi cá độ bóng đá với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Quá trình làm việc phát hiện trong điện thoại di động của Luân có chứa nhiều dữ liệu thể hiện việc đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Số tiền lên đến gần 15 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh khám xét nơi ở của Hạnh và thu giữ 4 điện thoại di động, một iPad, một máy tính xách tay.
Ô tô, hai cuốn sổ và nhiều giấy tờ thể hiện việc vay nợ của Hạnh với người có số tiền lên đến 2,3 tỷ đồng.
Bước đầu kiểm tra trong điện thoại di động của Hạnh và Vũ thu được nhiều dữ liệu liên quan đến việc đánh bạc.
Bên cạnh những tiện ích khi tích hợp nhiều trường thông tin giúp cắt giảm các thủ tục hành chính.
Thì giờ đây người dân có thể thực hiện các giao dịch ngân hàng thông qua thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Đây là một trong những giải pháp tích hợp vừa được Trung tâm Nghiên cứu, ứng dụng dữ liệu dân cư và căn cước công dân Bộ Công an.
Phối hợp với các ngân hàng triển khai.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ có những phân tích cụ thể hơn về nội dung này. Mời quý vị cùng theo dõi.
Và tiếp theo sẽ là một vài thông tin về tình hình thời tiết.
Nam Bộ trong ngày hôm nay có xu hướng giảm mưa và nóng lên, nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Nắng và nóng sẽ khiến cho nhu cầu sử dụng điện tăng cao, nhất là các thiết bị làm mát.
Để phòng tránh quá tải điện và chập cháy, quý vị hãy vệ sinh điều hòa và ưu tiên sử dụng các thiết bị tiết kiệm điện năng.
Còn ở Bắc Bộ, nhiều nơi sẽ xuất hiện mưa rông.
Đặc biệt khu vực ven biển và vùng núi có những điểm mưa lớn.
Người dân ở khu vực này cần đề phòng với lũ quét và sạt lở đất.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ, xin mời quý vị cùng đến với phần tin tức cập nhật.
Một người tử vong, hai người mất tích và ba người được cứu sống kịp thời trong một vụ lật thuyền vừa xảy ra trên hồ Đa Tôn.
Xã Thanh Sơn, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Thông tin ban đầu, chiều qua, ngày 9 tháng 5, một nhóm 6 người từ thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đến Hồ Đa Tôn ăn nhậu.
Sau đó nhóm này đi thuyền đến đảo gần đó chơi thì không may bị chìm, khiến 6 người rơi xuống hồ.
Sau khi nhận được thông tin vụ việc, hàng trăm người đã có mặt tại hiện trường tiến hành cứu nạn cứu hộ.
Bốn người đã được tìm thấy và cứu vớt lên bờ.
Sau khi được lực lượng công an và y tế huyện tiến hành sơ cứu ban đầu.
Các nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu, nhưng một người trong số đó đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hiện công an huyện Tân Phú đang tiếp tục phối hợp với lực lượng chức năng tìm kiếm hai người còn mất tích.
Năm tù giam là bản án vừa được tuyên dành cho hai bị cáo Nguyễn Thanh Thế và Tô Huy Thông về tội hủy hoại tài sản.
Phiên xét xử sơ thẩm lần 2 vừa diễn ra vào tỉnh Vĩnh Long.
Tại Vĩnh Long vào chiều nay.
Theo cáo trạng, vào năm 2003, bị cáo Nguyễn Thanh Thế đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn An Phú.
Và được phê duyệt làm chủ đầu tư ở nhà trên địa bàn khóm 4, nay là khóm 5, phường 4, thành phố Vĩnh Long.
Do không có khả năng thực hiện dự án, ngày 31 tháng 5 năm 2005, cơ quan chức năng quyết định thu hồi giấy phép kinh doanh đối với công ty An Phú.
Nhưng sau khi chuyển giao dự án cho đơn vị khác, bị cáo Nguyễn Thanh Thế cho rằng.
Việc chuyển giao dự án với giá như vậy là bị thiệt hại và chưa thỏa đáng.
Do vậy, Thế đã cùng Thông lên kế hoạch thuê người bảo vệ tại khu dự án và đưa xe cuốc vào tiến hành phá rỡ.
Đập phá các công trình này như cọc bê tông, ống cống, gây thiệt hại cho đơn vị mới tiếp nhận là gần 1,8 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Tô Huy Thông không thừa nhận hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, với những tài liệu chứng cứ, hội đồng xét xử nhận định tính chất vụ án là đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi của hai bị cáo là đặc biệt nguy hiểm. Hai bị cáo đều cố ý đập phá tài sản của công ty.
Vì vậy, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thành Thế 11 năm tù, Tô Huy Thông 10 năm tù cùng về tội hủy hoại tài sản.
Ngày 9 tháng 5, Bộ Y tế ban hành công văn số 2329 gửi Sở Y tế tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tăng cường giám sát trường hợp viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị đồng chí Giám đốc Sở Y tế tập trung chỉ đạo một số nội dung.
Như tăng cường lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp nghi ngờ viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân tại các cơ sở y tế để xác định căn nguyên.
Tăng cường triển khai bao phủ vaccine viêm gan B cho trẻ em trong độ tuổi tiêm chủng tại các cơ sở y tế đạt tỷ lệ đề ra.
Và đảm bảo an toàn, không để tồn.
Tại các khu vực có tỷ lệ tiêm chủng vaccine viêm gan B cho trẻ em đạt thấp, đặc biệt đối với trẻ sơ sinh.
Thực hiện tốt việc thăm khám sàng lọc, phát hiện sớm các trường hợp nhiễm virus viêm gan để điều trị, quản lý kịp thời, hạn chế biến chứng.
Tổ chức các hoạt động cao điểm hưởng ứng Ngày phòng chống viêm gan thế giới ngày 28 tháng 7 hàng năm và đưa hoạt động này thành hoạt động thường niên của địa phương.
Từ ngày 10 đến ngày 25 tháng 5, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các chủ đầu tư, nhà thầu tạm dừng thi công để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian diễn ra SEA Games 31.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đề nghị lãnh đạo các địa phương yêu cầu các chủ đầu tư, ban quản lý dự án, nhà thầu thi công đẩy nhanh tiến độ.
Hoàn thiện các hạng mục và thu dọn mặt bằng, tạm dừng thi công đào đường hè trong thời gian trên, bố trí người phối hợp với các lực lượng chức năng hướng dẫn phân luồng, đảm bảo an toàn giao thông, tránh gây ủn tắc.
Cũng theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, các công trình xử lý sự cố và công trình trọng điểm vẫn tiếp tục được thi công trong thời gian này.
Thưa quý vị, Đại hội Thể thao Thể dục Đông Nam Á SEA Games 31 đang diễn ra, cùng với đẩy mạnh công tác thông tin, tuyên truyền, bên cạnh công tác bảo đảm an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Thì một trong những mặt công tác quan trọng bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn SEA Games 31 đó là công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phục vụ đại hội.
Chính vì vậy, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của thành phố Hà Nội cũng như đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy ở cơ sở đã chủ động triển khai các phương án từ sớm từ xa, bám sát với quá trình chuẩn bị của ban tổ chức sự kiện, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Khách sạn Hyatt Regency, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội. Đây là một trong những khách sạn được lựa chọn cho đoàn khách quốc tế tham dự SEA Games 31 lưu trú và chỉ cách sân vận động Mỹ Đình chưa đầy một cây số.
Để thử nghiệm tính cơ động hiệu quả của lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, ngày 6 tháng 5, Công an thành phố Hà Nội thực hiện buổi diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tình huống giả định được đặt ra tại khu vực dịch vụ massage tầng 4 khối nhà khách sạn xảy ra vụ hỏa hoạn do một khách hàng làm đổ cốc nến gây cháy.
Ngay lập tức, 13 xe chữa cháy của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm cùng 180 cán bộ chiến sĩ được điều động.
Quá trình diễn tập thể hiện sự hiệp đồng tác chiến giữa các đơn vị, sự phối hợp nhịp nhàng giữa lực lượng công an và lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Với cái buổi diễn tập ngày hôm nay thì chúng tôi đánh giá rằng là chúng ta đã triển khai theo đúng cái phương án đã đề ra và đặc biệt là chúng ta đã thực tập một cách an toàn.
Để tạo những cái hiệu ứng cũng như là cái yên tâm của người dân thủ đô, đặc biệt là người dân ở các quốc gia đến tại Hà Nội chúng ta để tham quan cũng như là thi đấu trong cái kỳ SEA Games này.
Bên cạnh khu vực lưu trú, nơi thi đấu cũng là địa điểm bảo vệ quan trọng.
Trung tâm Văn hóa, Thông tin, Thể thao và Du lịch quận Cầu Giấy được xác định là địa điểm thi đấu môn wushu trong khuôn khổ SEA Games 31.
Dự kiến nơi đây sẽ đón hàng trăm thành viên các đoàn đến tham dự thi đấu.
Cơ sở vật chất thi đấu và mọi điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ đã được đầu tư hoàn thiện.
Bên cạnh công tác kiểm tra giám sát, lực lượng công an quận Cầu Giấy đã phối hợp với trung tâm tổ chức các buổi tập huấn kỹ năng vận hành hệ thống phòng cháy chữa cháy mới cho đội ngũ cán bộ công nhân viên tại đây.
Chúng tôi đã phối hợp với Công an quận Cầu Giấy tổ chức tập huấn cho toàn bộ cán bộ viên chức người lao động tại trung tâm về công tác phòng cháy chữa cháy.
Quận cũng đã đầu tư lắp đặt một số hệ thống phòng cháy chữa cháy mới và hiện nay cũng đang nghiệm thu bàn giao xong rồi.
Đợi cho cái việc vận hành nữa thôi là sẽ đảm bảo được công tác phòng cháy chữa cháy cho tất cả các đoàn vận động viên và tất cả những cái việc mà diễn ra tại trung tâm để đảm bảo vấn đề về công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn quận và trung tâm.
Những ngày này, không khí làm việc tại các đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ở cơ sở rất khẩn trương, nghiêm túc.
Mỗi cán bộ chiến sĩ trong đội đều ý thức được trách nhiệm của mình trước sự kiện thể thao lớn.
Vì vậy, khi xây dựng các phương án, huy động tối đa lực lượng phương tiện, ai cũng đặt ra quyết tâm cao nhất, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Đối với cả đơn vị chúng tôi thì trong thời gian này thì là chúng ta là động viên cán bộ chiến sĩ nâng cao cái tinh thần để làm tốt nhất công tác là thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Đảm bảo là nếu như có sự cố cháy nổ xảy ra thì chúng tôi có thể là xử lý nhanh nhất, giảm được ít nhất về thiệt hại về người và tài sản.
Hà Nội là địa bàn trung tâm, trọng điểm trong công tác tổ chức SEA Games 31.
Vì vậy, sự chủ động, sẵn sàng lực lượng phương tiện của mỗi đơn vị, mỗi lực lượng sẽ góp phần làm nên tấm lá chắn vững chắc, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn cho sự kiện trọng đại này.
Thưa quý vị, thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử đã và đang được đưa vào sử dụng, đem đến nhiều tiện ích cho người dân khi tích hợp nhiều trường thông tin, các loại giấy tờ như bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe.
Điều này giúp cho người dân không phải mang nhiều giấy tờ khác, giúp cắt giảm các thủ tục hành chính.
Và mới đây trong lĩnh vực giao dịch ngân hàng, Bộ Công an cũng đã triển khai việc thí điểm dịch vụ rút tiền bằng thẻ căn cước công dân gắn chip, mang tới nhiều tiện ích mới cho người dân khi sử dụng.
Đây là lần đầu tiên chị Diệp Anh sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip để rút tiền tại quầy ATM.
Nhanh gọn, tiện ích là điều được khách hàng này cảm nhận và việc tích hợp này cũng giúp chị từ đây không phải mang nhiều loại thẻ.
Theo cái trải nghiệm của mình thì mình có rất nhiều các cái loại thẻ khác nhau.
Thì khi mà tích hợp luôn cả các cái thẻ của ngân hàng vào cái chứng minh nhân dân gắn chip thì cái việc là mình sẽ mang ít đồ hơn, mọi thứ nó sẽ gọn nhẹ hơn.
Theo đó, người dân không cần sử dụng mật khẩu để xác nhận thông tin khi rút tiền bằng thẻ ngân hàng.
Việc sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip tại ATM, hệ thống tiến hành xác thực thông tin chính chủ.
Thông qua đối chiếu dữ liệu sinh trắc học của khách hàng bằng hình thức quét khuôn mặt và vân tay.
Điều này sẽ hạn chế tối đa những nguy cơ giả mạo có thể xảy ra và người dùng cảm thấy yên tâm hơn.
Nó rất là bảo mật ở chỗ là lúc trước nếu mà chẳng may mà mình bị mất thẻ.
Thì nếu như mà kẻ gian có thể lần được ra số mật mã pin, có thể rút được tiền tại ngân hàng.
Thì nay nếu như mà cầm theo căn cước công dân thì nếu có mất ví thì cũng cái rủi ro đấy nó sẽ thấp hơn.
Người nhặt được người ta cũng không thể biết mình là sử dụng ngân hàng nào và mật khẩu như thế nào.
Vâng thưa quý vị, với định hướng đẩy mạnh ứng dụng công nghệ và nâng cao dịch vụ khách hàng.
Hiện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an đang phối hợp với một số ngân hàng.
Triển khai việc thí điểm dịch vụ rút tiền bằng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Và với những tiện ích này được người dân đánh giá cao.
Giúp các giao dịch ngân hàng được thực hiện một cách thuận lợi và dễ dàng hơn.
Và ngay bây giờ, Trung tá Nguyễn Thành Vĩnh, Phó Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Sẽ có những phân tích cụ thể hơn về nội dung này trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, thì với việc mà người dân sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Trong các hoạt động giao dịch tài chính ngân hàng thì hiện đang được đón nhận.
Với rất nhiều những thuận lợi cũng như là những tiện ích sử dụng.
Cùng với việc mà người dân được thụ hưởng những tiện ích đó.
Thì các đơn vị quản lý nhà nước cũng như là ngân hàng cũng sẽ được hưởng lợi gì từ điều này ạ?
Cái giải pháp mà sử dụng thẻ căn cước công dân là một cái giải pháp rất là ưu việt.
Vì cái thẻ căn cước công dân khi mà chúng tôi phát hành ra cái thẻ căn cước công dân này.
Thì toàn bộ những cái công nghệ, kỹ thuật bảo mật, an ninh an toàn thông tin nó đã được.
Tích hợp sẵn sàng để có thể ứng dụng, tích hợp các cái ứng dụng khác.
Trong đó thẻ ATM là một trong những cái tiện ích.
Ở đây thì chúng ta có thể thấy rằng là người dân và cơ quan tổ chức sẽ được hưởng lợi.
Đặc biệt là ngân hàng.
Ở cái là khi chúng ta sử dụng thẻ căn cước công dân là sẽ phải đảm bảo là người dân.
Sẽ phải là cái người chủ của cái thẻ và chủ của tài khoản.
Cái thứ hai nữa là thay vì cái việc mà ngân hàng phải phát hành thẻ ATM.
Thì bây giờ ngân hàng sẽ không phải phát.
không phải phát hành cái thẻ này nữa mà sử dụng thẻ căn cước công dân luôn
Cái thứ ba nữa là ngân hàng sẽ được hưởng lợi từ cái việc mà không phải mất chi phí phát hành thẻ.
Cũng không phải tổ chức quản lý cho cái việc mà quản lý cái thẻ này.
Cho nên là tiết kiệm rất là nhiều cho từ người dân, cho ngân hàng và cho các cơ quan tổ chức.
Vâng, thưa đồng chí, có thể nói đây là lần đầu tiên các ngân hàng cũng như là người dân.
Ứng dụng việc sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Trong quá trình tham gia các hoạt động rút tiền tại ATM.
Là chuyển khoản.
Vậy thì trong quá trình sử dụng thì chắc chắn sẽ có những cái phát sinh.
Cũng như là những cái tình huống xảy ra.
Vậy thì trung tâm đã có những kịch bản ứng phó như thế nào để giải quyết vấn đề này ạ?
Chúng tôi đã cùng phối hợp với các ngân hàng xây dựng các kịch bản có thể xảy ra.
Trong đó thì những cái vấn đề vướng mắc khi mà người dân gặp phải.
Tuy nhiên là riêng về đối với cả cái vấn đề mà mất an ninh an toàn thông tin.
Thì gần như là không có cái vấn đề đấy xảy ra.
Nó chỉ có những cái kịch bản trong quá trình mà người dân sử dụng.
Nó có những cái vướng mắc về mặt kỹ thuật.
Thì hoàn toàn là chúng tôi cũng đã xây dựng các kịch bản.
Và gắn trách nhiệm của các đơn vị liên quan.
Đơn vị của ngành công an, các đơn vị của khối ngân hàng.
Và đặc biệt là các cán bộ kỹ thuật phía ngân hàng.
Người ta sẽ kiểm soát toàn bộ quá trình vận hành.
Để khắc phục ngay khi mà có vấn đề xảy ra.
Trên thực tế, một số ngân hàng lâu nay đã triển khai tiện ích rút tiền tại ATM.
Không cần thẻ mà bằng cách sử dụng ứng dụng ngân hàng số.
Digital Banking trên smartphone.
Tuy nhiên, hạn chế của giải pháp này là mỗi ngân hàng.
Với mỗi ứng dụng, dữ liệu riêng biệt.
Còn khi triển khai rút tiền ATM bằng căn cước công dân gắn chip.
Người dân không cần phụ thuộc vào quá nhiều ứng dụng ngân hàng số.
Của các ngân hàng.
Chỉ cần mỗi một thẻ căn cước công dân gắn chip là có thể rút tiền, chuyển tiền.
Đến thời điểm hiện tại, theo Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng dữ liệu dân cư.
Và căn cước công dân Bộ Công an, việc triển khai ứng dụng căn cước công dân gắn chip.
Thay thế thẻ ngân hàng đang được thực hiện thí điểm với một số ngân hàng lớn.
Trước mắt, triển khai tại một số điểm trên địa bàn Hà Nội, Quảng Ninh.
Dự kiến trong thời gian tới sẽ triển khai mở rộng trên toàn hệ thống.
Vâng, đây có thể nói là một công cuộc chuyển đổi số quan trọng và cốt lõi.
Và đi cùng với những tiện ích vừa rồi thì vấn đề đặt ra là việc đảm bảo.
An ninh an toàn cho khách hàng khi sử dụng.
vậy cơ chế vận hành
Vận hành cũng như cách thức sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Để giao dịch tại các ngân hàng như thế nào cho hiệu quả nhất và đảm bảo được tính bảo mật?
Mời quý vị tiếp tục theo dõi cuộc trò chuyện giữa biên tập viên Mai Anh với Trung tá Nguyễn Thành Vĩnh.
Vâng, thưa đồng chí, rõ ràng thì là với việc mà người dân sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Thì chúng ta đã có được những kịch bản ứng phó rất là cụ thể.
Tuy nhiên thì một nội dung mà hiện đang được nhiều người dân quan tâm đó là.
Với những cái giải pháp công nghệ này thì những cái cơ chế hoạt động như thế nào?
Cũng như là cái việc mà chúng ta đảm bảo an ninh an toàn cho khách hàng khi mà sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Như quý vị cũng sẽ thấy là khi mà người dân đến thì đồng thời phải sử dụng.
Một là đưa cái thẻ căn cước công dân vào trong cái máy đọc.
Chúng tôi gọi là cái máy đọc tích hợp giữa căn cước công dân và sinh trắc học.
Đồng thời là người dân sẽ phải thực hiện chụp ảnh và thu thập.
Vân tay để chính là cái ảnh và cái vân tay của người dân sẽ được đối sánh trực tiếp.
Với cái dữ liệu ảnh và vân tay trên cái thẻ căn cước đấy.
Và khẳng định là đúng là chủ thẻ thì mới thực hiện được cái hoạt động rút tiền.
Tuy nhiên những cái thông tin mà khi mà người dân chụp ảnh hoặc là lấy cái vân tay đấy.
Thì nó chỉ phục vụ cái việc mà đối sánh với cái thẻ căn cước công dân.
Chứ nó không phục vụ, không lưu trữ.
do vậy là sẽ không có cái thẻ căn cấp công dân
Tính bảo mật thông tin của người dân.
Vâng thưa đồng chí, vậy Bộ Công an có những lưu ý cũng như là những khuyến cáo như thế nào?
Đối với người dân trong quá trình mà chúng ta sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Khi mà tham gia các hoạt động giao dịch tài chính ngân hàng?
Chúng tôi chỉ có một cái khuyến cáo đối với người dân là.
Luôn luôn là khi mà chúng ta đã tích hợp cái thẻ căn cước công dân vào với cái thẻ ATM rồi.
Thì chúng ta cũng là có ý thức trong cái việc sử dụng bảo quản để đảm bảo cái chất lượng của thẻ.
Thì sẽ qua quá trình thực hiện giao dịch nó sẽ đảm bảo là cái việc mà thông tin đầy đủ chính xác.
Để thực hiện giao dịch nó được thuận tiện, nó không xảy ra các vấn đề về kỹ thuật.
Một lần nữa xin được cảm ơn đồng chí với cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị, theo lãnh đạo Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng dữ liệu dân cư.
Và căn cước công dân Bộ Công an, việc triển khai thành công ứng dụng căn cước công dân gắn chip.
Trên các giao dịch tự động sẽ hỗ trợ ngân hàng trong quá trình xác thực khách hàng.
Giảm thời gian tác nghiệp của cán bộ và loại bỏ các rủi ro giả mạo sai sót.
Trong quá trình tác nghiệp so với kiểm tra đối chiếu chứng minh thư thông thường như trước đây.
Dùng một thẻ cho nhiều dịch vụ không chỉ mang đến cho người dân thêm sự tiện ích.
Mà bớt phiền phức mà còn giúp tiết kiệm nguồn lực cho xã hội.
Từ cá nhân mỗi người dân đến các tổ chức doanh nghiệp.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Đề xuất gia hạn hơn 20.000 tỷ đồng tiền thuế cho ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước.
Là một trong những chính sách đáng chú ý sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Bộ Tài chính vừa trình Chính phủ ban hành nghị định gia hạn thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước, sau khi đã xây dựng dự thảo nghị định.
Và lấy ý kiến các bộ ngành liên quan.
Trong đó, số tháng được gia hạn trong kỳ nộp thuế lên đến 10 tháng.
Tổng số tiền thuế đề nghị gia hạn hơn 20.000 tỷ đồng.
Theo tờ trình, Bộ Tài chính đề xuất Chính phủ quy định gia hạn thời hạn nộp thuế.
Đối với số thuế tiêu thụ đặc biệt phải nộp phát sinh của kỳ thuế tháng 6, 7, 8 và 9 năm 2022.
Cho ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước.
thời gian gia hạn nộp thuế của kỳ tính thuế trên được thực hiện đến ngày hai mươi tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai
Năm 2022. Thông tin hữu ích cho các thí sinh tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Đó là năm nay.
Phương thức xét tuyển bằng điểm thi tốt nghiệp và học bạ vẫn là chủ yếu.
Chiếm tới 90% chỉ tiêu của các trường đại học.
Nhiều trường cũng đang nghiên cứu và mở ra các ngành học mới.
Để bắt kịp sự thay đổi nhu cầu thị trường lao động.
Sau khi biết điểm thi tốt nghiệp, thí sinh sẽ đăng ký xét tuyển đại học một đợt duy nhất.
Và sẽ không được thay đổi nguyện vọng.
Ngoài ra, thí sinh cần lưu ý thêm cơ chế lọc ảo của năm nay.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
vừa báo cáo Bộ Giao thông Vận tải tình hình triển khai hệ thống thu phí điện tử không dừng.
Cho các tuyến cao tốc của đơn vị này quản lý.
Theo đó, sau khi hoàn thành lựa chọn nhà thầu.
Vec sẽ yêu cầu nhà thầu lắp đặt ngay để giữa tháng 8 năm 2022.
Sẽ đưa vào khai thác hệ thống thu phí điện tử không dừng.
Cho tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình và Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Cuối quý 3 năm 2022 sẽ khai thác thu phí không dừng.
Trên toàn bộ các tuyến cao tốc VEC đang khai thác.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại